Lễ hội sinh vật cảnh châu Á Thái Bình Dương lần thứ 15 sẽ được tổ chức từ ngày 15 tháng 11 đến ngày 20 tháng 11 năm 2019.
Tại khu du lịch văn hóa Suối Tiên, thành phố Hồ Chí Minh, thu hút khoảng 52 quốc gia vùng lãnh thổ tham dự.
Dự kiến có khoảng 50.000 lượt khách tham quan trong nước và 4.000 lượt khách quốc tế đến với lễ hội sinh vật cảnh lần này.
Là sự kiện được tổ chức 2 năm một lần, lễ hội sinh vật cảnh châu Á Thái Bình Dương lần thứ 15 ước tính có khoảng 1.500 đến 2.000 tác phẩm nghệ thuật.
Do các nghệ nhân, nhà vườn của 63 tỉnh thành lựa chọn, khoảng 200 đến 300 tác phẩm Suzuki chọn lọc, 100 đến 150 ảnh nghệ thuật sinh vật cảnh tiêu biểu.
Trong khuôn khổ chương trình sẽ có nhiều hoạt động như trưng bày các tác phẩm bonsai, suzuki trong và ngoài nước.
Trình diễn chế tác bonsai của các nghệ nhân trong nước và quốc tế, hội thảo bonsai Việt Nam phát triển và hội nhập bonsai thế giới.
Tổ chức tham quan các nhà vườn tiêu biểu và các điểm du lịch.